Ngay sau khi tỉnh Thái Nguyên xuất hiện dịch tả lợn châu Phi, các lực lượng chức năng liên ngành.
Tại trạm kiểm dịch động vật Hợp Thành được đặt tại quốc lộ 37 thuộc địa phận xã Hợp Thành.
Huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang luôn túc trực 24 trên 24 giờ để kiểm tra và phun thuốc khử trùng.
Các phương tiện lưu thông qua trạm. Toàn tỉnh Tuyên Quang hiện có 550.000 con lợn.
Tỉnh đã hỗ trợ gần 5 tỷ đồng để mua vaccine và thuốc khử trùng cấp cho các xã khó khăn trên địa.
Bàn tỉnh để phòng chống dịch bệnh. Thời gian tới, Tuyên Quang sẽ tiếp tục tăng cường các biện pháp.
Phòng bệnh, vệ sinh thú y, đồng thời sẵn sàng lực lượng và phương tiện để kịp thời tổ chức phòng.
Dịch có hiệu quả, hạn chế tối đa những tổn thất do dịch tả lợn châu Phi gây ra.